Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình cho biết đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Tạm giữ hình sự đối với 15 đối tượng liên quan đến ba đường dây đánh bạc bằng hình thức số lô số đề.
Và đang tiếp tục xác minh mở rộng vụ án.
Trước đó vào ngày 18 tháng 6, Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã triệt xóa 3 đường dây đánh bạc bằng hình thức số lô số đề.
Với 40 đối tượng có liên quan, tổng số tiền giao dịch đánh bạc trong ngày khoảng 1,5 tỷ đồng.
Các nhóm đánh bạc bằng hình thức số lô số đề này đã hoạt động từ hơn một tháng trở lại đây.
Và bước đầu xác định tổng số tiền giao dịch khoảng hơn 30 tỷ đồng. Tang vật tạm giữ gồm 20 điện thoại di động.
70 bảng đề và một số tài liệu có liên quan khác.
Ngày 23 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và ra các quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 bị can.
Để điều tra về hành vi vi phạm các quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Các bị can gồm Nguyễn Thanh Dương, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai, Lê Ngọc Hưng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Mai Đình Định, nguyên trưởng ban tuyên giáo tỉnh ủy, nguyên bí thư Thành ủy thành phố Lào Cai, nguyên giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Lào Cai.
Phan Văn Cương hiện là Phó Giám đốc Sở Công Thương tỉnh Lào Cai.
Trong ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai cũng đã ban hành các quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh khám xét cấm đi khỏi nơi cư trú đối với một đối tượng là Nguyễn Văn Bình.
Nguyên thành viên Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Apatit Việt Nam.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai phê chuẩn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai.
Tiến hành điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Liên quan tới vụ hỗn chiến gây náo loạn một tuyến phố trên địa bàn quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng xảy ra vào chiều ngày 22 tháng 6, lực lượng công an địa phương này đã bước đầu.
Xác minh được danh tính của các đối tượng cũng như là nguyên nhân xảy ra vụ việc.
Xuất phát từ mâu thuẫn vào chiều ngày 22 tháng 6, hai nhóm thanh niên của các đối tượng là.
Trà Huy Trí và Lê Đắc Hiếu đã dùng hung khí đánh nhau.
Hậu quả, Hiếu và Trí đều bị chấn thương vùng đầu, phải đi cấp cứu tại bệnh viện Đà Nẵng.
Một số đối tượng khác bị thương nhẹ.
Hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ hai xe máy, một khẩu súng bắn bi.
Một ba chĩa, một bình xịt hơi cay và hai dao tự chế.
Hiện công an quận Thanh Khê đã xác minh được đối tượng và tiếp tục điều tra làm rõ hành vi.
Của các đối tượng có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Lý Văn Hưởng.
Trú tại xã Cư Giang, huyện Yaka, tỉnh Đắk Lắc để điều tra về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là bà Hoàng Thị Vững, chị dâu của Hưởng.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào ngày 6 tháng 11 năm 2021.
Do vợ và hai con phải đi cách ly tập trung để phòng chống dịch covid mười chín.
Nên Hưởng ở nhà một mình, buồn chán và có uống rượu.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày hôm sau, Hưởng cho rằng bà Vững đã chôn sống hai người con của mình.
Nên cầm một cây dựa đi đến nhà để trả thù.
Hưởng đã cầm dựa xông vào nhà chém hai nhát trúng vào đỉnh đầu bà Vững.
Rất may, bà Vững được đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên thoát chết.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai đã thi hành lệnh khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Ông Nguyễn Hoàng Nghĩa, trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Long Thành.
Để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng với tội danh trên, Công an tỉnh Đồng Nai cũng đã thi hành lệnh khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Các bị can gồm Dương Thị Duyên, chuyên viên phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Long Thành.
Nguyễn Quang Thảo, tổ trưởng tổ đền bù, Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Đồng Nai.
Chi nhánh huyện Long Thành và Bùi Văn Hồng, viên chức văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Đồng Nai.
Chi nhánh huyện Long Thành.
Theo điều tra ban đầu, 4 cán bộ nói trên liên quan tới hành vi thiếu trách nhiệm.
Trong xác minh nguồn gốc đất đai tại xã Bình Sơn, huyện Long Thành.
Để một số trường hợp lợi dụng chiếm đất công gây thất thoát tài sản của nhà nước hàng chục tỷ đồng.
Một nhóm đối tượng khống chế khách du lịch lấy tiền vừa bị công an huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Sau khi tiếp nhận thông tin, một du khách du lịch đang chơi ở khu vực thảo nguyên Bùi Huy.
Xã Ba Trang, huyện Ba Tơ vào ban đêm thì bị một số đối tượng dùng cây và đá đến hăm dọa khống chế lấy tiền.
Nạn nhân phải đưa tiền để đảm bảo an toàn.
Công an xã Ba Trang đã khẩn trương truy xét và làm rõ ba đối tượng gồm Phạm Văn Hình, Phạm Văn Huy và Phạm Văn Tham.
Hiện vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, với bản kết luận của Thanh tra Bộ Xây dựng về những vi phạm trong quy hoạch.
Tới tình trạng là băm nát hai bên tuyến đường Lê Văn Lương, Tố Hữu.
Dư luận có lẽ không bất ngờ bởi chỉ bằng những trải nghiệm thực tế tại khu vực này.
Thì bất cứ người dân nào cũng cảm nhận được sự bức bối, ngột ngạt và đầy những bất cập trong quy hoạch đô thị.
Thiếu trường học, thiếu cây xanh, đường xá ùn ứ, tất cả những sai sót vi phạm trong quy hoạch đô thị.
Là những điều mà người dân đang hàng ngày phải hứng chịu.
Đây không phải là câu chuyện mới, nhưng chưa lúc nào hết nhức nhối trong quy hoạch đô thị.
Ở Hà Nội nói riêng và nhiều đô thị khác ở nước ta nói chung.
Trong kết luận số 39, Thanh tra Bộ Xây dựng đã chỉ ra hàng loạt vi phạm sai sót tồn tại trong quy hoạch.
Điều chỉnh quy hoạch và quản lý xây dựng tại hàng loạt dự án nằm hai bên con đường đau khổ Lê Văn Lương, Tố Hữu.
Khu đô thị Trung Hòa Nhân Chính.
Những vi phạm sai sót trong điều chỉnh quy hoạch đều theo xu hướng.
Chuyển đổi công năng sử dụng, tăng thêm tầng cao, tăng thêm diện tích sàn.
Thậm chí có dự án điều chỉnh tới 5 lần.
Có dự án tăng từ 5 tầng thành 30 tầng.
Nhiều dự án đã cắt xén các không gian tiện ích công cộng trong quy hoạch ban đầu.
Như vườn hoa, sân chơi, trạm y tế, công trình trường học.
Trong số 13 dự án nhà trung cư bị thanh tra, có 12 dự án không bố trí cây xanh.
Một dự án tiện ích cây xanh chỉ đạt 10%.
Điều đáng nói là các lần điều chỉnh quy hoạch đều không được công khai.
Tại Diễn đàn Phát triển Bền vững Đô thị Việt Nam năm 2022 mới đây.
Phó Thủ tướng Chính phủ.
Lê Văn Thành đã nhấn mạnh quan điểm không hy sinh công trình phúc lợi.
Để phát triển khu thương mại nhà ở.
Tuy nhiên, hàng loạt các điều chỉnh trong quy hoạch của các công trình dọc tuyến đường Lê Văn Lương.
Tố Hữu, khu đô thị Trung Hòa Nhân Chính cho thấy cách làm quy hoạch của các chủ đầu tư này.
Và các đơn vị chức năng liên quan là hoàn toàn trái với quan điểm của Phó Thủ tướng.
Đối với các chủ đầu tư thì lợi nhuận là cao nhất.
Và chủ đầu tư thì họ sẵn sàng là họ tìm mọi cách tác động.
Để làm sao là cái dự án họ để thu được cái lợi nhuận cao nhất.
Và đó là một trong những cái nguyên nhân mà chúng ta đang nói đến câu chuyện của thanh tra là điều chỉnh quy hoạch đấy.
Khi ở đây tôi có nói nếu như là các cấp có trách nhiệm, những nhà quản lý quy hoạch nghiêm túc.
Làm đúng theo các quy định của chính phủ, tức về luật.
Thì chủ đầu tư không dám mà là tự tùy tiện để mà thay đổi quy hoạch.
Đây là một cái rất rõ.
Vì tôi biết rằng các chủ đầu tư rất sợ pháp luật.
Họ cũng rất muốn để ổn định để kiếm được cái lợi nhuận cao nhất.
Thì đây là mình phải hiểu chuyện đó.
Cho nên rằng là một điều này, nhưng họ sẽ là gì?
Họ là cái môi trường để tác động đến những người quản lý mà thiếu bản lĩnh.
Để làm thay đổi và chúng ta đã có cái câu chuyện của thanh tra xây dựng ngày hôm nay.
Tức là cái câu chuyện của việc chúng ta điều chỉnh quy hoạch nó không đúng.
Vâng, như vậy gốc.
Rễ của các vi phạm thì vẫn là vấn đề con người.
Khi hệ lụy của tình trạng băm nát quy hoạch đô thị được phơi bày.
Thì trách nhiệm đầu tiên không phải là của cư dân hay nhà đầu tư.
Mà là của chính các cơ quan quản lý quy hoạch và xây dựng.
Do đó, nếu vị đại diện của cơ quan này chỉ nói ngắn gọn xin rút kinh nghiệm là chưa thỏa đáng.
Vừa qua Bộ Chính trị ra nghị quyết 06.
Bộ Chính trị đã khẳng định rất rõ, đánh giá là quy hoạch chúng ta là còn yếu kém.
Về chất lượng quy hoạch. Thứ hai, quy hoạch ta thiếu tầm nhìn.
Thứ ba là đội ngũ quản lý quy hoạch của chúng ta thiếu năng lực.
Và chính vì thế mà Bộ Chính trị đã yêu cầu qua nghị quyết 06.
Là gì? Các địa phương, các bộ ngành phải nâng cao cái trách nhiệm đó.
Để xây dựng một cái hệ thống đô thị chúng ta phát triển bền vững.
Mà theo như nghị quyết 06 là đến 2030 chúng ta phải có 1.000 đô thị cho đến 1.200 đô thị.
Và tôi nghĩ rằng là những cái quan điểm đó nó phải thấm được vào.
Những người làm công tác quản lý đô thị ở địa phương.
Và như vậy chúng ta sẽ có những cái quy hoạch tốt.
Và phải lấy cái trọng tâm là quy hoạch phục vụ ai.
Phục vụ nhân dân.
Còn quy hoạch mà không làm được việc này.
Mà chỉ cho chủ đầu tư như là chất tải lên.
Ta nói cứ viết tải lên để bán nhà.
Còn lại cái người dân là không bị tắc đường kẹt xe rồi úng ngập các thứ.
Thì những người làm quy hoạch và quản lý đô thị có tội với nhân dân.
Mà cái này rất rõ.
Và đó là trách nhiệm.
Vinh dự và trách nhiệm rất rõ.
Ở đây không có cái câu chuyện là rút kinh nghiệm.
Bởi rút kinh nghiệm là gì? Là nó sẽ để lại hậu quả cực kỳ lớn cho xã hội thì ai chịu?
Để ngăn chặn vấn nạn băm nát quy hoạch.
Các chuyên gia đều cho rằng cần có chế tài giám sát chấp hành nghiêm quy định của nhà nước.
Về tiêu chuẩn quy phạm, đồng thời phải công bố công khai.
Để cơ quan quản lý, cộng đồng và từng người dân cùng tham gia giám sát.
Có một điều như này là từ trước đến nay.
Là quy định của chính phủ thể hiện bằng pháp luật, bằng luật quy hoạch đô thị.
Rồi dưới luật để có các thông tư đã làm rất rõ từng bước lập quy hoạch như thế nào.
Chỉ có điều ấy, nhưng để làm được quy hoạch.
Thì các cái thông số cung cấp cho quy hoạch để lập phải chính xác.
Đây là nhiệm vụ của bài toán thống kê.
Chúng ta đã quen dựa vào những thống kê ảo.
Thống kê về GDP, thống kê dân số.
Thống kê này nọ.
Cho nên khi lập quy hoạch ra chúng ta.
Cái quy hoạch nó thiếu tính bền vững.
Thí dụ như tôi lấy một thí dụ một cái đô thị.
Khả năng chỉ có 50 vạn dân.
Nhưng mà anh lại lập quy hoạch ra là 80 vạn dân.
Mà cứ mỗi một người dân là đẻ ra đất đô thị.
Vậy 30 cái vạn dân số này mà chúng ta cứ nghĩ ra.
Nó kèm theo đó là hàng ngàn hecta đất.
Và hàng ngàn hecta đất bị đóng băng như thế.
Thì kèm theo bao nhiêu hộ gia đình.
Không có đất.
Tức là phải nhìn sâu xa ra về.
Không chỉ về kinh tế đô thị.
Mà vấn đề an sinh xã hội.